Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tham dự đối thoại ABAC với các nhóm 1 cùng các nhà lãnh đạo các nền kinh tế APEC.
Tại phiên thảo luận, trả lời câu hỏi về việc cần có những chính sách gì để bảo đảm phát triển kinh tế bao trùm.
Các chính phủ và doanh nghiệp có thể hợp tác như thế nào để bảo đảm tăng trưởng kinh tế, đem lại lợi ích đồng đều cho mọi người dân?
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho biết, trong nhiều thập niên qua, các nền kinh tế APEC đã đạt được những thành tựu phát triển kinh tế xã hội rất ấn tượng.
Song vẫn còn hơn 600 triệu người sống dưới ngưỡng nghèo đói, hơn 80% người dân không được tiếp cận dịch vụ ngân hàng và y tế với chi phí hợp lý và còn rất nhiều người không được học hành.
Do đó, hơn lúc nào hết, APEC cần thúc đẩy phát triển kinh tế bao trùm nhằm bảo đảm công bằng và quan trọng hơn, nhằm khai thác tiềm năng của mọi người dân.
Đây cũng là một ưu tiên hàng đầu của năm APEC hai nghìn mười chín.
Với mục tiêu đó, ngày mai, các nhà lãnh đạo APEC sẽ lần đầu tiên xem xét.
Thông qua chương trình hành động phát triển.
Bao trùm về kinh tế, tài chính và xã hội.
Theo đó, cần tập trung vào các chính sách bảo đảm phát triển kinh tế bao trùm.
Bao gồm phát triển bao trùm về kinh tế phải đi cùng với bao trùm về tài chính và xã hội để bảo đảm bao trùm toàn diện.
Chủ tịch nước mong muốn các doanh nghiệp sẽ ủng hộ và hợp tác hiệu quả hơn nữa với chính phủ.
Trong việc thực hiện phát triển kinh tế bao trùm vì lợi ích của chính doanh nghiệp và người dân.
Phát triển kinh tế bao trùm sẽ góp phần đưa hàng trăm triệu người nghèo trở thành những người tiêu dùng tiềm năng.
Những người lao động có kỹ năng đóng góp vào sự phát triển của doanh nghiệp và sự ổn định thịnh vượng của xã hội.